Thưa quý vị, hôm qua ngày 1 tháng 9, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Là ngày mà lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất lớn khi người dân về quê hay là đi du lịch.
Theo thống kê mới nhất, toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm 13 người tử vong, 10 người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông và công an các địa phương trên toàn quốc.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 9.760 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 20 tỷ đồng, tạm giữ 206 xe ô tô, 2.395 xe mô tô, 45 phương tiện khác.
Tước 1.854 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã lập biên bản 124 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 400 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 49 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Và công an các đơn vị địa phương phát hiện xử lý 161 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 247 triệu đồng, tước bằng chứng chỉ chuyên môn một trường hợp.
Cũng theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cung cấp, trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 20 tỷ đồng.
Trong số các trường hợp vi phạm được phát hiện trên tuyến đường bộ.
Có hơn 1.600 trường hợp điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Bị phạt tiền gần 8 tỷ đồng.
Về vấn đề ùn tắc giao thông, phương tiện tham gia giao thông bình thường, không xảy ra ùn tắc.
Một vụ đua xe trái phép với quy mô lớn với hàng chục đối tượng tham gia.
Cùng gần 50 phương tiện các loại vừa bị công an tỉnh Bình Định ngăn chặn kịp thời.
Đáng nói là các đối tượng này còn thuê cả xe tải để chở các xe mô tô.
Phục vụ cho hành vi đua xe trái phép.
Vào lúc 2 giờ sáng nay, qua công tác nắm tình hình.
Có khoảng hơn 100 thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại.
Tập trung thành nhóm lớn tổ chức đua xe chạy với tốc độ cao.
Nẹt bô inh ỏi trên trục đường khu kinh tế Nhơn Hội.
Và trục đường chính đi vào xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Quy Nhơn.
Khẩn trương bố trí lực lượng lập nhiều chốt để kịp thời ngăn chặn.
Các hành vi đua xe trái phép của nhóm đối tượng tên trên.
Quá trình vây ráp, nhóm quái xế tản ra khắp nơi bỏ chạy.
Một số đối tượng bỏ lại xe máy, chạy giấu xe vào bụi rậm rừng cây.
Tổ công tác sau đó đã nhanh chóng tạm giữ hàng chục đối tượng.
Cùng gần 50 xe mô tô các loại đưa về trụ sở để xác minh làm rõ.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản các đối tượng với nhiều lỗi vi phạm như.
Xe không biển số, thay đổi đặc tính xe, không giấy phép lái xe.
Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Là thời điểm mà du lịch của người dân cả nước.
Dự báo là số lượng du khách đổ về thủ đô Hà Nội sẽ rất đông.
Điều này cũng tiềm ẩn tình trạng các nhóm thanh thiếu niên.
Điều khiển xe máy quá khích, tụ tập lạng lách, nẹt bô.
Để ngăn chặn những nhóm quái xế này, trước và trong dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Lực lượng công an tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
8 trên 11 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ hình sự.
Về hành vi điều khiển xe máy gây dối trật tự công cộng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội tối ngày 26 tháng 8 năm 2022.
Các đối tượng này phần lớn đều sinh năm 2003.
Vì ham chơi, thích cảm giác mạnh, các đối tượng đã tụ tập điều khiển xe máy.
Với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng.
Bấm còi inh ỏi trên nhiều tuyến phố thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
sau đó em tăng ra bộ chạy không đội mũ và có đi tốc độ tầm bảy mươi giây vượt qua nhiều đệm
Hết cơ động kìa, rồi sau đó em tăng ga bỏ chạy, không đội mũ và có đi tốc độ tầm 70 vượt qua các đèn đỏ.
Và sau khi bị các chú triệu tập lên đây thì em thấy hành vi của em là sai trái.
Triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo công điện của Thủ tướng Chính phủ, trong dịp lễ mùng 2 tháng.
Công an quận Hoàn Kiếm đã tăng cường 70% quân số nhằm đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Ngoài những vụ việc vây giáp, xử lý những nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng hoặc đua xe trái phép.
Lực lượng còn chú trọng đến các nhóm tụ tập đông người có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Trong quá trình tuần tra sẽ xử lý các trường hợp thay đổi kết cấu, chạy tốc độ cao.
Để ngăn chặn cái sự việc và cái diễn biến của các hành vi này.
Thì trong thời gian qua thì công an thành phố và Bộ Công an, công an thành phố.
Triển khai các chuyên đề phòng chống đối với cả các hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập.
Đua xe lạng lách đánh võng rồi mang theo hung khí.
Để đảm bảo việc này thì cũng triển khai đồng bộ rất nhiều biện pháp.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền phòng ngừa, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Rà soát quản lý những trường hợp mà nghi vấn diện.
Nghi vấn là ví dụ như bỏ học hay đi chơi đêm hôm để đưa vào diện quản lý phòng ngừa răn đe.
Rồi là triển khai các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình.
Để kịp thời phát hiện.
Rồi nữa là tổ chức các cái tổ tuần tra mật phục kết hợp với công khai.
Đặc biệt thời gian qua là lực lượng 41 của công an thành phố.
Triển khai rất là mạnh các tổ hóa trang kết hợp với các đơn vị địa phương.
Để tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, phát hiện, bắt giữ.
Xử lý ngay từ đầu.
Khi mà có các hiện tượng mà các nhóm thanh niên tụ tập.
Ngoài ra thì một trong biện pháp nữa là cũng rất là hiệu quả.
Và cái mang tính răn đe rất là cao.
Đó là trong quá trình khi mà các nhóm thanh niên đã có hành vi vi phạm.
Để là tập trung điều tra xử lý nghiêm theo quy định pháp luật và tổ chức tuyên truyền, đây là một hình thức răn đe rất là mạnh.
Đối với những hiện tượng mà có cái biểu hiện dấu hiệu nguy cơ vi phạm về cái hành vi này.
Thời điểm này, công an các quận, huyện và nhất là những huyện giáp danh.
Với 8 quận nội đô Hà Nội.
Cũng đồng loạt tăng cường triển khai lực lượng cắm chốt và tuần lưu kiểm tra.
Xử lý những thanh thiếu niên, người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm nồng độ cồn, có biểu hiện tụ tập, kích động nhau đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả của các đơn vị.
Trong toàn công an thành phố Hà Nội đã và đang góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, bình yên cho nhân.
Dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Trong suốt thời gian nghỉ lễ, các đơn vị trong Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự, phục vụ người dân đi lại vui chơi an toàn.
Trong khi đó, tin từ Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xử lý vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đối với tài xế Nguyễn Tấn Lợi, trú tại tỉnh Bình Thuận.
Về hành vi điều khiển xe khách 46 chỗ ngồi nhưng nhồi nhét đến 71 hành khách.
Tiếp nhận thông tin phản ánh về việc xe khách 86B 00972 của nhà xe Thành Đạt.
Chạy tuyến bến xe miền Đông đi Bắc Ruộng, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Nhồi nhét, chèn ép hành khách, chở quá số người quy định.
Trạm cảnh sát giao thông Suối Tre đã bố trí lực lượng tiến hành chặn xe để kiểm tra.
Qua kiểm đếm, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe khách này đang nhồi nhét 71 hành khách.
Vượt quá số người quy định là 25 hành khách. Sau khi lập biên bản vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế đưa 25 hành khách di chuyển.
Sang một phương tiện khác để tiếp tục hành trình đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thời gian gần đây, trên địa bàn xã Điển Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp cây cảnh.
Các vụ trộm thường xảy ra trong đêm, đối tượng hoạt động manh động chuyên nghiệp.
Ít để lại dấu vết ở hiện trường, gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hai đối tượng nghi vấn bị mời lên làm việc gồm Nguyễn Văn Mạnh.
Chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang và Phạm Văn Lợi, chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, trong đêm 29 tháng 8, hai đối tượng đã sử dụng xe ô tô tải.
Giả làm người đi mua cây, khi thấy các cây đặt ven đường, chúng liền cho lên xe.
Tẩu thoát rồi mang đến Hải Dương cất giấu.
9 cây cảnh mà Mạnh và Lợi lấy trộm được có giá trị gần 100 triệu đồng.
Của 6 hộ dân trên địa bàn xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Trực đã ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp với hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Thu hồi được 9 chậu cây cảnh. Nguyễn Thành Nhân.